Quy Nhơn đồng ý mua với giá 6 triệu đồng. Khi Giang mang xe ra Quy Nhơn để giao thì bị cảnh sát hình sự công an thành phố Quy Nhơn bắt quả tang cùng với tang vật. Qua đấu tranh, bước đầu Bùi Trường Giang khai nhận trước đó đã thực hiện trót lọt 4 vụ trộm cắp xe máy khác và tiêu thụ nhờ đăng trên mạng xã hội Facebook.
Công an huyện Mơ Đrắc, tỉnh Đắk Lắk đang tổ chức khám nghiệm hiện trường để làm rõ nguyên nhân vụ cháy xe khách giường nằm gây thiệt hại lớn về tài sản.
Theo thông tin ban đầu, vào tối ngày 30 tháng 8, xe khách giường nằm mang biển kiểm soát 86B 01325 do tài xế Trần Quang Tiến, trú tại tỉnh Gia Lai điều khiển.
Chạy tuyến Bình Thuận Gia Lai, đến khoảng 0 giờ 40 phút rạng sáng nay, khi chạy đến quốc lộ 26 đoạn qua xã Ea Trang, huyện Mơ Đrắc, tỉnh Đắk Lắk thì bất ngờ bốc cháy từ phía sau.
Ngay lập tức tài xế đã cho dừng xe rồi hô hoán 40 hành khách trên xe nhanh chóng tháo chạy.
Tài xế cùng các hành khách đã tích cực chữa cháy nhưng ngọn lửa bùng cháy dữ dội, chỉ phút sau đã bao trùm cả xe.
Nhận được tin báo, lực lượng công an huyện Mờ Rắc phối hợp với lực lượng phòng cháy chữa cháy tỉnh Đắk Lắk đã có mặt tại hiện trường dập tắt đám cháy, điều tra nguyên nhân vụ việc.
Vụ cháy dù không gây thiệt hại về người, nhưng ngoài chiếc xe bị cháy trơ khung thì nhiều tài sản của hành khách cũng bị thiêu rụi.
Trong bản tin 6 giờ sáng nay của Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19 cho biết không có ca mắc mới được ghi nhận.
Như vậy là đã 36 giờ đồng hồ.
Việt Nam không ghi nhận ca mắc mới COVID-19, tổng số ca bệnh ghi nhận vẫn là 1.040 trường hợp.
Theo báo cáo của tiểu ban điều trị Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19.
Trong số các bệnh nhân đang tiếp tục điều trị tại các cơ sở y tế có 40 người âm tính lần 1, 48 người âm tính lần 2 và 27 người âm tính lần 3 với SARS-CoV-2.
Số trường hợp mắc COVID-19 tử vong đến nay là 32 ca.
Cũng liên quan đến công tác phòng chống dịch COVID-19.
Trong ngày hôm nay.
Gần 11.000 thí sinh tham dự kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông đợt 2 tại Đà Nẵng đã được tiến hành xét nghiệm COVID-19.
Sở Giáo dục và Đào tạo tp Đà Nẵng cũng đã lên phương án cho trường hợp phát hiện thí sinh dương tính.
Điểm thi trường Trung học phổ thông Phan Chu Trinh, quận Hải Châu.
7 giờ 30 phút sáng, 676 thí sinh tại điểm thi này đã có mặt để lấy mẫu xét nghiệm.
Tất cả các em đeo khẩu trang, được kiểm tra thân nhiệt.
Sát khuẩn tay trước khi vào các phòng làm thủ tục thi theo danh sách đã niêm yết để khai thông tin.
Sau đó, lần lượt thí sinh tại các phòng được gọi đến khu vực lấy mẫu xét nghiệm, bố trí ngồi giãn cách theo quy định.
Phòng thi được đặt ở cơ sở 154 Lê Lợi, nhưng mà toàn bộ công tác xét nghiệm thì đặt ở cơ sở 167 Lê Lợi.
Và có 4 cái điểm xét nghiệm ở 4 sảnh và được phân bố là mỗi cái sảnh xét nghiệm như vậy.
Là xét nghiệm có hai sảnh xét nghiệm mà 8 phòng thi.
Và hai sảnh còn lại mỗi sảnh là 6 phòng và 7 phòng.
Cán bộ y tế gọi một nhóm 5 em để các em lên tiến hành xét nghiệm và sau đó ra về.
Tại Đà Nẵng có gần 11.000 thí sinh tham gia kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông đợt 2.
Trong đó có những thí sinh của các tỉnh thành đang kẹt lại thành phố do dịch Covid-19.
Các thí sinh được bố trí dự thi tại 25 điểm thi chính thức.
Và 6 điểm thi dự phòng. Sở Giáo dục và Đào tạo thành phố.
các thí sinh được bố trí dự thi tại hai mươi năm điểm thi chính thức
Các công tác khác theo quy định của ngành y tế và các em vẫn tiếp tục được dự thi theo quy định.
Còn cái trường hợp F0 thì các em sẽ đặt cách theo quy định.
Tham dự kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông khi tình hình dịch bệnh vẫn còn phức tạp.
Nhưng với các biện pháp đã được triển khai và sự chuẩn bị của thành phố Đà Nẵng.
Cũng như ngành giáo dục, thí sinh và các phụ huynh đều cảm thấy an tâm.
Mọi người đã rất là chăm chút và xét nghiệm kỹ nên là em cảm thấy yên tâm.
Đến hôm nay thì chủ yếu là.
Để mà rà soát hết trở lại để tiến hành tổ chức.
Tôi tin là kỳ thi sẽ thành công.
Diễn ra trong một bối cảnh hết sức đặc biệt với nhiều khó khăn.
Tuy nhiên, Sở Giáo dục và Đào tạo thành phố Đà Nẵng quyết tâm tổ chức thành công kỳ thi.
Với phương châm phòng dịch tốt, quy chế nghiêm.
Trong phần tiếp theo, mời quý vị và các bạn cùng đến với những thông tin về truy nã tội phạm.
Xin kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi tiểu mục lệnh truy nã của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn, Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Sóc Trăng.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Lý Sung, sinh năm 1950, hộ khẩu thường trú tại ấp An Hòa 2.
Xã Thạnh Thới An, huyện Trần Đề, tỉnh Sóc Trăng về tội hiếp dâm người dưới 16 tuổi.
Đối tượng này cao 1m55 và có nốt ruồi cách 0,5 cm dưới sau cánh mũi trái, dái tai Phật.
Còn về tội giao cấu hoặc thực hiện hành vi quan hệ tình dục khác với người từ đủ 13 tuổi đến dưới 16 tuổi.
Phòng Cảnh sát Thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp Công an tỉnh Sóc Trăng đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Thạch Văn Hảo, sinh năm 1999, hộ khẩu thường trú tại ấp Trương Hiền.
Xã Thạnh Trị, huyện Thạnh Trị, tỉnh Sóc Trăng.
Và đối tượng Thạch Hoàng Xuân, sinh năm 1994, hộ khẩu thường trú tại 684/11/7.
Tôn Đức Thắng, khóm 3, phường 5, thành phố Sóc Trăng, tỉnh Sóc Trăng.
Phải nhận quyết định truy nã của công an thành phố Sóc Trăng, tỉnh Sóc Trăng.
Cũng về tội giao cấu hoặc thực hiện hành vi quan hệ tình dục khác với người từ đủ 13 tuổi đến dưới 16 tuổi.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
theo số máy đường dây nóng sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi và sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi
Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.